Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin là thông tin mới nhất về cơn bão số 4. Theo Trung tâm Dự báo Khí
Tượng Thủy văn Trung ương, hồi 8 giờ ngày hôm nay, mùng 4 tháng 10, vị trí tâm bão số 4 ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, tức là từ 120 đến 150 km một giờ, giật cấp 15, cấp 16.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 h ngày 4 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông, trên vùng bờ biển phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Tây Bắc Biển Đông ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 13, giật cấp 15, cấp 16, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó là Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày năm tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,7 độ Vĩ Bắc, 108.
độ kinh đông trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 ở các tỉnh Đông Bắc Bắc Bộ và vùng núi phía Bắc.
Từ đêm nay có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Bão số 4 là cơn bão có tốc độ di chuyển nhanh khoảng 20 km một giờ.
Dự báo sẽ đổ bộ vào đất liền vào rạng sáng ngày 5 tháng 10 và có khả năng ảnh hưởng đến tỉnh Quảng Ninh, đặc biệt là khu vực miền Tây của tỉnh.
Khi ảnh hưởng đến đất liền, bão sẽ gây mưa và gió lớn.
Dự báo lượng mưa vào khoảng là từ 300 đến 500 mm.
Ngay trước khi bão số 4 có thể đổ bộ vào địa bàn.
Phó Ban Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Quảng Ninh.
Đã yêu cầu các ngành, địa phương phát huy tối đa hiệu quả của hệ thống phát thanh truyền hình.
Truyền thanh cơ sở, truyền thanh lưu động đến từng địa bàn cơ sở, giúp người dân, các tổ chức nắm bắt được sát diễn biến bão.
Thông tin tại các tuyến đảo, tiếp tục thông tin cho toàn bộ phương tiện, tàu thuyền trên biển về nơi tránh trú an toàn.
Với phương châm 4 tại chỗ, các ngành, địa phương Quảng Ninh đang khẩn trương tiến hành rà soát toàn bộ thiết bị, phương tiện, phục vụ công tác phòng chống bão.
Thành phố Móng Cái được dự báo là nơi cơn bão sẽ đổ bộ.
Chính quyền thành phố sớm có chỉ đạo các xã, phường thông tin chi tiết liên tục về tình hình, vị trí cơn bão để nhân dân, các phương tiện tàu thuyền nắm bắt, chủ động phòng chống.
Đối với các xã phường nông nghiệp, chính quyền thành phố yêu cầu người dân khẩn trương thu hoạch phần diện tích lúa mùa đã chín.
Có phương án tiêu thoát nước cho những diện tích chưa thu hoạch.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ để điều tra hai đối tượng là Dương Văn Ních.
Sinh năm 1992, trú tại tỉnh Cà Mau và Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1979, trú tại Thanh Hóa về hành vi giết người.
Hai đối tượng này cùng với ba người khác, trong đó có anh Bùi Như Kha, sinh năm 1976, ngụ tỉnh Đồng Tháp.
Cùng làm nghề công nhân xây dựng ở chung một phòng trọ trên đường Lương Định Của, phường An Khánh, quận 2 để làm cho một công trình gần đó.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 30 tháng 9, những người trong phòng trọ này tổ chức uống rượu, nhậu được một lúc thì đối tượng Nick và anh Kha xảy ra mâu thuẫn.
Hai bên lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát, Ních và Hiếu cùng lao vào đánh anh Kha khiến anh này ngã xuống nền nhà.
Nick định lấy dao chém Kha thì được mọi người can ngăn. Sau khi bỏ ra ngoài được một lúc, Nick lại tiếp tục quay trở vào đạp liên tiếp vào mặt và bụng của Kha.
Thấy anh Kha nằm bất động, Ních và Hiếu lấy đồ đạc bỏ trốn. Anh Kha được mọi người ở đây đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua truy xét, công an quận 2 đã bắt giữ đối tượng Nick và Hiếu đang trên đường bỏ trốn ở quận 9 tp Hcm. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa bắt tạm giam, khởi tố đối tượng Phạm Minh Châu, 32 tuổi, trú tại khu vực 4, phường 3, thành phố Vị Thanh về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào cuối tháng 7 năm 2015, Phạm Minh Châu điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 95F7 3038 đi đến trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn trên đường Bùi Thị Xuân, thành phố Vị Thanh.
Tại đây, Châu mở cốp một xe tay ga đậu trong khuôn viên trường, trộm được một cái ví.
Bên trong có nhiều giấy tờ quan trọng rồi lên xe bỏ chạy thì bị người dân phát hiện vây bắt.
Qua điều tra, cơ quan công an phát hiện Phạm Minh Châu từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và chưa được xóa án tích.
Thời gian qua, lợi dụng đêm tối, các đối tượng trộm cắp trên địa bàn thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản.
Có tuần chúng thực hiện tới 6 vụ khiến người dân vô cùng hoang mang lo lắng.
trước tình hình đó công an thị xã ba đồn đã nhanh chóng
Xã Ba Đồn đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ các nhóm đối tượng đã gây ra các vụ trộm, thu hồi tài sản, trao trả cho người dân, từng bước ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1993, trú tại xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, đã cùng với đồng bọn thực hiện 13 vụ trộm cắp tài sản ở các nơi như xã Quảng Hòa, phường Ba Đồn, phường Quảng Thọ. Vào.
Động một cách khá liều lĩnh và mang tính chất liên tục.
Có tuần chúng thực hiện tới 6 vụ liên tiếp, làm cho người dân trên địa bàn hết sức lo lắng và hoang mang.
Trước tình hình đó, Đảng ủy, Ban chỉ huy Công an thị xã Ba Đồn đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng vào cuộc để điều tra, làm rõ các đối tượng gây ra các vụ trộm nói trên.
Nhà dân là quản lý tài sản là lỏng lẻo nên bọn tội phạm đã lợi dụng là để trộm cắp tài sản. Qua đây cũng đề nghị quần chúng nhân dân cũng nên đề cao là cái cảnh giác để tích cực bảo vệ cái quản lý cái tài sản và tố giác cái tội phạm đến các cơ quan pháp luật để nhằm giữ lại cái sự bình yên. Việc nhanh chóng tìm ra thủ phạm gây ra 13 vụ trộm đêm trên địa bàn không chỉ ngăn chặn kịp thời các vụ trộm.
Mà còn góp phần quan trọng vào việc ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, tạo sự bình yên cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Nụ sinh năm 1980 và Kiều Văn Biển sinh năm 1970.
Trú tại thôn Thọ Cầu, xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bàng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 30 tháng 9 tại xóm 1 xã Tân Sơn, huyện Kim Bảng, Hà Nam, lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nụ đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ trong người Nụ trên 9 gam heroin.
Hơn 900.000 đồng và một điện thoại di động. Nụ khai số heroin trên do chồng là Kiều Văn Biển đưa Nụ mang đi bán.
Khám xét nhà vợ chồng Nụ, cơ quan công an phát hiện thu giữ trên 1 gam ma túy đá, một số dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Và trên 30 triệu đồng. Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hàng ngày lợi dụng việc đi buôn gà, vịt để bán ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lực lượng cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bắt quả tang 10 đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Phú Ninh.
Xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng, thu giữ hai con gà, hai cựa sắt, 7 xe mô tô, 9 điện thoại di động.
Và 55 triệu 500 ngàn đồng. Bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi đá gà ăn thua bằng tiền của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Hổ Tùng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Đức Trung, xã Bình Ba, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chỗ ở hiện nay là số 428 trên 10, đường 12 trên 4, phường Xuân Hòa, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra vụ án, cơ quan công an xác định từ tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Nguyễn Hồ Tùng thường xuyên truy cập vào website www.icloud.com để dò tìm, truy cập bất hợp pháp vào địa chỉ ID.
Và mật khẩu iCloud của các thiết bị số di động có sử dụng tài khoản iCloud, chủ yếu là iPhone.
Sau khi truy nhập thành công, Tùng đã lấy các thông tin về thiết bị số đang truy cập địa chỉ và tiến hành thay đổi mật khẩu.
Thiết bị số của chủ sở hữu không sử dụng được phải liên lạc đến số điện thoại 01664436912 để lấy mật khẩu.
Thì Tùng yêu cầu phải gửi các mã thẻ cào điện thoại tương ứng số tiền nhất định.
Sau khi nhận được mã thẻ cào, Tùng nạp vào tài khoản đăng ký trên tài khoản hoanglongnhg20a gmail.com.
Tại cổng thanh toán điện tử Ngân Lượng trên website www.nganluong.vn.
Sau đó chuyển tiền vào tài khoản cá nhân để rút tiền tiêu.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những ai là bị hại.
Đối với phương thức thủ đoạn trên, trình báo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, phường Tràng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Số điện thoại liên hệ 0163 899 551 để gặp điều tra viên Thắng.
Tin quốc tế.
Tân Hoa Xã đưa tin, một nguồn tin cảnh sát cho biết ngày.
Tháng 10, tại thủ đô Baghdad của Iraq đã xảy ra hai vụ đánh bom xe phối hợp, làm 24 người thiệt mạng và 61 người bị thương.
Nguồn tin giấu tên trên nêu rõ, những thông tin mới nhất cho thấy 24 người đã thiệt mạng và 61 người bị thương trong hai vụ đánh bom xe liều chết tại quận Kashmir.
Theo nguồn tin, các vụ tấn công xảy ra tại quảng trường Adan Đông Đúc, gần lối vào quận Kashmir.
Linh thiêng của người Hồi giáo dòng Shiite ở phía bắc Baghdad khi một kẻ đánh bom liều chết kích nổ khối thuốc giấu trên một chiếc xe hơi.
Ngay sau đó, kẻ đánh bom liều chết khác đã làm nổ tung chiếc xe hơi khác, chỉ cách hiện trường vụ nổ thứ nhất khoảng 50 mét.
Iraq đã phải chứng kiến làn sóng bạo lực tồi tệ nhất trong những năm qua.
Một công dân Nhật Bản vừa bị bắn chết ở thành phố Rangpur, miền Bắc Bangladesh vào sáng ngày hôm qua mùng 3 tháng 10.
Đây là vụ sát hại người nước ngoài thứ hai chỉ trong vòng một tuần qua ở Bangladesh và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng mới đây đã nhận trách nhiệm trong cả hai vụ việc này.
Theo cảnh sát địa phương, nạn nhân người Nhật Bản.
Là ông Kunio Hoshi, 66 tuổi, đã bị hai tay súng giấu mặt đi trên mô tô tấn công khi đang trên đường tới thị trấn Kausnia, thành phố Rangpur, cách thủ đô Dhaka khoảng 30 km về phía bắc.
Nạn nhân đã tử vong khi trên đường tới bệnh viện.
Hiện giới chức Bangladesh đang tiến hành điều tra vụ việc nhằm xác định động cơ giết người, trong khi bốn đối tượng tình nghi đã bị bắt giữ.
Vụ việc xảy ra chỉ 5 ngày sau khi nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng nhận trách nhiệm vụ sát hại một nhân viên cứu trợ người Italia hôm 28 tháng
Chính phủ Bangladesh tuyên bố sẽ điều tra kỹ lưỡng cả hai vụ sát hại và cho rằng những vụ tấn công người vô tội như thế này là nhằm gây bất ổn đất nước.
Đường ngầm nối giữa Anh và Pháp đã phải đóng cửa đêm mùng 2 tháng 10 khi gần 200 người di cư tràn vào làm loạn tại đây.
Theo phía Bắc, từ đêm nay có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong khi đó, khu vực phía Tây Bắc Bộ nằm ở hoàn lưu rìa xa bão nên trong đêm nay và 3 ngày tới mây thay đổi, có mưa rào nhẹ.
Rải rác và có nơi có dông, đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng là từ 22 cho tới 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh như Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Bắc Giang và vùng ven biển có mưa rào và dông rải rác.
Lượng mưa ước tính vào khoảng từ 15 cho tới 50 mm.
Bà con cần cảnh giác cao độ với gió mạnh.
Sang tới ngày mùng 6 và ngày mùng 7, thời tiết lại chuyển trạng thái có nắng nhiều vào ban ngày và mưa rào xảy ra hầu hết ở diện.
Vài nơi. Hoàn lưu mây phía nam của bão cũng đã ảnh hưởng đến khu vực miền Trung và gây mưa rào trên khu vực này.
Cá biệt cũng có những điểm mưa to từ 50 cho tới 90 mm trong đêm hôm qua.
Tới hôm nay và ngày mai, hoàn lưu mây có xu hướng thu hẹp nhanh, do vậy mưa ở Trung Bộ cũng giảm về diện rải rác.
Sang đến ngày mùng 6, trưa chiều trời hửng nắng nhẹ và chỉ còn mưa rào rải rác vào buổi sáng sớm, nên nhiệt độ lại tăng về ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ chiều tối và đêm nay sang 3 ngày tiếp theo mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ phổ biến từ 24 cho tới 34 độ.
Trong khi đó, khu vực Tây Nguyên, mây thay đổi, ngày nắng nhiều, chiều tối có mưa rào và dông rải rác. Riêng ngày mùng 7 có mưa rào, có nơi mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ ngày đêm dao động là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Kết hợp với hoạt động của rãnh thấp, vì vậy khu vực này vẫn xảy ra mưa rào và dông trên diện rải rác tới nhiều nơi trong khoảng chiều tối và đêm.
Sang ngày mùng 6, ngày mùng 7, ban ngày trời phổ biến nắng gián đoạn, đến chiều tối mưa rào sẽ xuất hiện nhiều hơn ở vùng miền Tây của Nam Bộ.